Tiếp nối các chương trình trình diễn nghệ thuật cổ xưa từ nhiều tháng trước.
Chuyện nhạc phố cổ vừa trở lại với những người yêu âm nhạc truyền thống.
Được tổ chức tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ.
Chương trình đã mang đến một không gian âm nhạc truyền thống.
Làm say lòng người trong những ngày Hà Nội vào thu.
Tách biệt hoàn toàn với không khí tấp nập và náo nhiệt trên những khu phố đi bộ.
Không gian của chương trình vừa trầm lắng vừa ấm áp, thân quen.
Khiến người xem như bước vào một thế giới khác.
Khai màn với một tiết mục chống trèo.
Chương trình đã mở ra một không gian âm nhạc đậm chất cổ truyền, thâm trầm và sâu lắng.
Tiếp sau đó những bộ môn nghệ thuật truyền thống như hát chèo.
Sẩm, ca trù, tuồng tiếp tục được thể hiện giản dị và mộc mạc.
Có tới hơn 10 tiết mục được biểu diễn trong cùng một buổi tối.
Đã khiến cho nhiều khán giả có mặt tại đây hoàn toàn bị cuốn hút.
Và chìm đắm trong không gian thấm đẫm chất Thăng Long Hà Nội xưa.
Hôm nay là lần đầu tiên tôi được biết có một cái địa chỉ rất là đẹp.
Rất là sang trọng và rất là nghiêm túc ngay giữa khu phố cổ này.
Thành ra tôi hôm nay là rủ thêm một số người bạn để đi, quyết tâm đi bằng được để xem.
Và hôm nay mới xem được một số tiết mục ban đầu cũng đã cảm nhận được thấy là.
ở đây nó rất đầy đủ có nhiều loại hình nghệ thuật

Đêm như này thì người ta sẽ cảm thấy là thỏa mãn hơn là đi xem từng thứ một.
Giai điệu da diết đến nao lòng của bài hát ru Ả Đào Mười Thương.
Hay những thanh âm dữ dội của vở trèo cổ được thể hiện bởi những tên tuổi đầy tiếng tăm.
Như nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân, nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài.
Họ đã thực sự sống hết mình cho vai diễn trên sân khấu nhỏ bé này.

Người lớn tuổi hay trẻ tuổi đều như bị cuốn hút vào từng cử chỉ, ánh mắt của những nghệ sĩ gạo cội này.
Thật sự thì cảm xúc khi mà đến được nghe các nghệ sĩ biểu diễn trực tiếp nó rất là khác.
So với chỉ là xem thông qua một cái màn hình nhỏ.
Thì đấy là một trải nghiệm rất là tuyệt vời đối với em và em rất mong muốn là có thể.
tham dự được những cái chương trình như này thường xuyên hơn và những chương trình này
Có thể để cho nhiều các bạn trẻ hơn nữa biết đến chương trình để bảo tồn những giá trị truyền thống của Việt Nam ạ.
Chuyện nhạc phố cổ.
Đã trở thành điểm hẹn cho du khách yêu mến các bộ môn nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Thế mới thấy những loại hình âm nhạc được sản sinh ra từ hàng trăm năm trước đến nay.
Vẫn tiếp tục được trình diễn và hưởng ứng nồng nhiệt trên mảnh đất kinh kỳ này.